Từ đầu năm cho đến nay, nhà máy lọc dầu Dung Quất đã sản xuất được 3,56 triệu tấn sản phẩm, cung ứng cho thị trường gần 3,6 triệu tấn thành phẩm, đạt 60% kế hoạch năm.
Doanh thu của nhà máy lọc dầu ước đạt gần 55.400 tỷ đồng, nộp ngân sách nhà nước đạt hơn 5.800 tỷ đồng, đạt gần 70% kế hoạch năm.
Từ đầu năm đến nay, mặc dù gặp rất nhiều khó khăn, nhưng công ty lọc hóa dầu Bình Sơn, đơn vị quản lý vận hành nhà máy lọc dầu Dung Quất vẫn tăng trưởng ổn định, kết quả sản xuất, kinh doanh đều đạt và vượt so với chỉ tiêu đề ra.
Năm 2018 là năm tương đối khó khăn khi công ty phải cạnh tranh quyết liệt với hàng nhập khẩu.
Nguồn dầu thô ngọt trong nước cung cấp cho nhà máy theo hướng ngày càng lẫn nhiều tạp chất.
Tuy nhiên, nhờ nhà máy lọc dầu Dung Quất hoạt động an toàn, ổn định.
Ở công suất tối ưu, tiết kiệm được chú trọng đã góp phần làm giảm giá thành sản phẩm, tăng lợi nhuận cho công ty.